Những ngày qua, trên tuyến sông Cái Lớn và nhiều nhánh sông nhỏ, kênh rạch ở thị xã Long Mỹ và huyện Long Mỹ, tỉnh Hậu Giang xuất hiện tình trạng nguồn nước sông bị nhiễm đen, bốc mùi hôi, gây khó khăn cho hàng nghìn hộ dân trong sản xuất và sinh hoạt.
Ghi nhận tại tuyến sông Cái Lớn thuộc phường 2, thị xã Long Mỹ, tỉnh Hậu Giang, dòng nước đen ngòm này xuất hiện khoảng một tuần nay.
Lúc đầu nguồn nước có màu đen nhạt dần dần chuyển sang màu đen đậm, bốc mùi hôi.
Theo người dân, có thể do rơm rạ sau khi bà con thu hoạch lúa bị phân hủy tạo ra màu đen và mùi hôi, rồi theo các tuyến kênh nội đồng chảy ra sông gây sự cố trên.
Từ một tuần trở lại nay là nước thúi càng ngày càng nhiều, mà hầu như là năm nào cũng có mà sao năm nay quá trời nhiều luôn.
Nó lâu dài, còn như mỗi năm là nó bữa với hai là nó hết.
Trước tình hình trên, Sở Tài nguyên và Môi trường tỉnh Hậu Giang đã.
Thành lập đoàn khảo sát tìm hiểu nguyên nhân gây ra nguồn nước nhiễm đen.
Về phía sở thì quá trình khảo sát thì anh em cũng tổ chức thu mẫu nước mặt để theo dõi diễn biến chất lượng nước mặt trong thời gian này.
Hiện nay, lãnh đạo Ủy ban Nhân dân tỉnh Hậu Giang cũng đã chỉ đạo các ngành chức năng phối hợp với địa phương tiến hành kiểm tra, khảo sát và lấy mẫu kiểm định.
Nhanh chóng xác định chính xác nguyên nhân gây ô nhiễm, từ đó có những biện pháp khắc phục để người dân sớm ổn định sản xuất, sinh hoạt.